Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 28 tháng 7 sẽ có những nội dung chính sau đây. Sáng nay,
Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, 28 tháng 7 năm 1929, 28 tháng 7 năm 2019. Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới dù đã đạt được nhiều kết quả nổi bật,
Song thực tế quá trình xây dựng vẫn còn những vấn đề tồn tại.
Trong giai đoạn tiếp theo 2021-2030, đòi hỏi sự điều chỉnh chỉ đạo kịp thời từ các cơ quan chức năng.
Để nắm bắt, tận dụng được các cơ hội này để xây dựng nông thôn mới, bảo đảm phát triển một cách bền vững.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ Nhật Bản thảo luận vấn đề phi hạt nhân hóa Triều Tiên. Hàn Quốc chuẩn bị khiếu nại Nhật Bản lên WTO.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh, để sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Như tinh thần nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, giai cấp công nhân phải thực sự lớn mạnh, tổ chức công đoàn Việt Nam phải không ngừng đổi mới.
đồng thời xây dựng giai cấp công nhân có thể đạt được những nội dung chính sau đây
Giai cấp, bản lĩnh chính trị vững vàng, có tác phong công nghiệp và kỷ luật lao động cao là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Của mỗi người công nhân và toàn xã hội, trong đó tổ chức công đoàn có vai trò trách nhiệm quan trọng.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Ngô Xuân Lịch.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trần Cẩm Tú, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành trung ương và địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, hơn 30 năm đổi mới giúp thế và lực của đất nước ta ngày càng lớn mạnh.
Uy tín quốc tế được nâng cao, tạo tiền đề quan trọng để thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng đối mặt với không ít những khó khăn thách thức, tác động lớn tới việc làm, thu nhập, đời sống, an ninh, an toàn của người lao động.
Tới quan hệ lao động và tổ chức, hoạt động của công đoàn.
Thủ tướng yêu cầu các cấp công đoàn, mà trước hết là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, phải tiếp tục nắm vững và quán triệt sâu sắc các quan điểm.
Chủ trương của Đảng, nhất là Nghị quyết 20 về tiếp tục xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nắm bắt tình hình việc làm, thu nhập, đời sống, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của người lao động và cán bộ công đoàn.
Để xây dựng các chương trình, kế hoạch công tác sát với thực tế, khoa học, khả thi và tổ chức triển khai thực hiện quyết liệt, hiệu quả.
Kịp thời tham mưu cho Đảng, cho nhà nước các vấn đề liên quan đến việc làm, đời sống người lao động và tổ chức hoạt động của Công đoàn Việt Nam.

nắm bắt tình hình việc làm thu nhập đời sống lắng nghe tâm tư nguyện vọng của người lao động và tổ chức hoạt động của công đoàn việt nam

Nội dung hoạt động phải thiết thực, phù hợp với điều kiện làm việc, ngành nghề, nhận thức của từng đối tượng đoàn viên, người lao động.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trao tặng huân chương Hồ Chí Minh lần thứ ba cho Công đoàn Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam lần thứ tư khóa 12.
Nhằm kiện toàn ban chấp hành, đoàn chủ tịch và chức danh Chủ tịch Tổng Liên đoàn khóa 12, nhiệm kỳ hai nghìn.
Lắng nghe báo cáo về một số vấn đề nâng cao phúc lợi và lợi ích cho đoàn viên và người lao động.
Xây dựng đội ngũ chủ tịch công đoàn cơ sở ngoài khu vực nhà nước đủ năng lực, phẩm chất, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tới dự và phát biểu.
Tại hội nghị, với 100% số phiếu tán thành, đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trước đó là Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam, đã được bầu làm Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 12, nhiệm kỳ 2018-2023, thay cho đồng chí Bùi Văn Cường.
Chúc mừng Công đoàn Việt Nam đã trải qua 90 năm xây dựng và trưởng thành, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Trước nhiều thách thức của thời kỳ hội nhập, tổ chức công đoàn cần đảm nhiệm tốt trọng trách bảo vệ.
Chăm lo quyền lợi ích của người lao động, trên cơ sở hỗ trợ để pháp luật liên quan đến người lao động được thực thi công bằng.
Hơn nữa, tổ chức công đoàn cũng cần đề xuất những chính sách để làm sao mức lương tối thiểu.
Đáp ứng được mức sống tối thiểu của người lao động, nhất là hỗ trợ người lao động.
Ký kết các thỏa ước lao động tập thể với các doanh nghiệp để quyền lợi của người lao động được bảo vệ.
Là cầu nối giải quyết các tranh chấp trong lao động, bảo đảm hài hòa lợi ích giữa người lao động và chủ sử dụng lao động.
Qua hơn 9 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Nhiều làng quê trên cả nước đã xanh, sạch, đẹp, trở thành những miền quê đáng sống.
Tại đây, người dân có thêm việc làm, có thêm thu nhập, từ đó góp phần bảo tồn, phát triển các giá trị văn hóa truyền thống.
Thu hẹp khoảng cách giữa thành thị và nông thôn.
Phong trào nông thôn mới thì thực tế chúng tôi có cái suy nghĩ rằng là chúng tôi được hưởng lợi rất nhiều.
Và chúng tôi mọi người đều tham gia ủng hộ.
Nhiệt tình với công việc của địa phương.
Ví dụ như là đường ngõ mà mình tham gia, mọi người cùng tham gia với nhà nước cùng làm cho nó khang trang đẹp đẽ.
Đến nay, cả nước đã có gần 4.500 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm hơn 50%.
Bình quân cả nước đạt hơn 15 tiêu chí trên một xã.
Có 76 trên 664 huyện đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm gần 11,5%.
Cả nước không còn xã dưới 5 tiêu chí.
Trong thời gian từ năm 2016 đến năm 2018, tổng nguồn lực huy động được đạt khoảng 821.000 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn lực huy động từ người dân là 7% và doanh nghiệp gần.
Trong 9 năm triển khai nông thôn mới giai đoạn 1 2010 2015, giai đoạn 2 2016 đến 2020.
Thì cái cơ cấu về huy động nguồn lực, trong đó nguồn lực ngân sách cũng như nguồn lực xã hội đã có những thay đổi đáng kể.
Trong 9 năm qua, chúng ta đã huy động được nguồn lực rất lớn là 2 triệu tỷ cho xây dựng nông thôn mới.
Cũng huy động nguồn lực từ người dân và cộng đồng đóng góp, đặc biệt là vấn đề hiến đất.
Và cái chủ động tự nguyện đóng góp vào xây dựng nông thôn mới, đây là một nguồn lực rất lớn.
Chương trình xây dựng nông thôn mới đã nêu cao vai trò của người dân.
Theo đó, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra và dân hưởng thụ.
Còn nhà nước chỉ đóng vai trò định hướng, tạo nền tảng để người dân hành động vì lợi ích chung của xã hội.
thưa quý vị trong giai đoạn tiếp theo hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tập trung xây dựng nông thôn mới.
Tập trung vào việc ứng dụng khoa học công nghệ, phát triển kinh tế nông thôn.
Gắn với bảo vệ môi trường và khuyến khích người dân tập trung vào sản xuất nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Đây là mô hình sản xuất cây cảnh của gia đình ông Vũ Văn Hoa, thôn Vĩnh Khê, xã Điền Xá, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Với mô hình này đã đem lại cho gia đình ông Hoa hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Tạo công ăn việc làm với mức thu nhập ổn định cho người lao động trung bình khoảng 43 triệu đồng một người một năm.
Tăng 80% so với năm hai nghìn mười.
Xác định xây dựng nông thôn mới, người dân có vai trò trung tâm.
Nên chính quyền các địa phương chỉ đóng vai trò định hướng.
Vì vậy, ở nhiều địa phương, các gia đình đã chủ động hiến ngày công, hiến đất.
Để xây dựng bộ mặt làng xã ngày một khởi sắc. Cái làng nghề đã có từ lâu năm, thế cho nên là nói chung là mọi người dân ở trong làng rất có ý thức.
Và cũng rất là có cái mong muốn cho làng nghề được phát triển.
Vì vậy cho nên là được có cái phong trào xây dựng nông thôn mới.
Thì mọi người càng phấn khởi để tiến hành công việc làm nghề cho hoàn chỉnh hơn.
Và đẹp đẽ hơn để phục vụ cho xã hội cũng như gia đình.
Không chỉ huyện Nam Trực, nhiều địa phương ở tỉnh Nam Định đã rất thành công trong xây dựng nông thôn mới.
Điểm mấu chốt của tỉnh là khoán kinh phí.
Xây dựng nông thôn mới cho từng địa phương.
Nam Định thì có cơ chế khoán cho các địa phương.
Kinh phí để các địa phương chủ động tự bàn bạc thảo luận xây dựng các công trình phúc lợi thực sự cần thiết cho địa phương.
Và mỗi một xã của Nam Định được tỉnh hỗ trợ từ 8 đến 10 tỷ.
Căn cứ với nguồn lực như vậy thì các địa phương tự bàn bạc thảo luận cân đối.
Khác với các tỉnh miền Bắc, ở một số tỉnh phía Nam.
Xây dựng nông thôn mới khó nhất là việc xác định tiêu chí nào thực hiện trước, tiêu chí nào thực hiện sau.
Địa phương nào tập trung vào xây dựng các công trình thủy lợi, giao thông và quan tâm nhiều hơn đến hộ nghèo sẽ rất bền vững.
Trong 19 tiêu chí như thế có một cái tiêu chí về vấn đề thủy lợi.
Thì đồng bằng sông Cửu Long không nghiêng về Sóc Trăng đâu.
Mà 13 tỉnh đồng bằng sông Long phải tập trung, đây là một cái tiêu chí cực kỳ quan trọng.
Tức là cái thủy lợi nó phục vụ cho sản xuất, phục vụ cho đời sống.
Nếu như tiêu lý thủy lợi mà không tốt thì từ ảnh hưởng đến sản xuất, ảnh hưởng đến sản xuất thì ảnh hưởng đến thu nhập của bà con, ảnh hưởng đến đời sống.
Thì từ nó ảnh hưởng tiêu chí thứ 11 và số 10, tức là cái thu nhập và cái hộ nghèo.
Giai đoạn 2021 đến 2030, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tập trung xây dựng nông thôn mới.
Tập trung vào việc ứng dụng khoa học công nghệ, phát triển kinh tế nông thôn gắn với bảo vệ môi trường.
Và khuyến khích người dân tập trung vào sản xuất nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Giai đoạn tới đây 2021 2030, rất nhiều vấn đề đặt ra trong cái chương trình xây dựng nông thôn mới của chúng ta.
Một là bộ tiêu chí chúng ta phải đánh giá lại. Có những cái tiêu chí tới đây mang tính chất bản chất.
Đó là sự phát triển nông nghiệp, kinh tế nông thôn là chúng ta phải đề rất cao.
Cái nhóm nội dung thứ hai chúng tôi cho rất là quan trọng là tình hình thế giới đã biến đổi rất là nhiều.
Cái khoa học công nghệ giai đoạn 4.0 mở ra một cái cơ hội.
Đồng thời cũng là một cái thách thức làm sao chúng ta tận dụng tốt nhất được những cơ hội mở ra.
Để rút ngắn khoảng cách phát triển giữa chúng ta và các nước.
Cùng với đó, ngành nông nghiệp sẽ tiếp tục lồng ghép với các chương trình xóa đói giảm nghèo.
Chương trình các xã vùng biên giới hải đảo gắn giữa phát triển rừng bền vững với xóa nghèo.
Tập trung hơn nữa vào xây dựng nông thôn mới từ các thôn bản khó khăn, xây dựng nông thôn mới thực sự bền vững.
Tiếp theo chương trình, khẩn trương điều tra vụ lâm tặc tông xe vào lực lượng cảnh sát giao thông.
Học Bác để phục vụ nhân dân tốt hơn.
Thưa quý vị, sau vụ việc lái xe chở lâm sản tông thẳng vào chốt cảnh sát giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Trờ Ro, tỉnh Gia Lai cho biết.
Đã tiến hành tạm giữ đối tượng là người trực tiếp điều khiển phương tiện cùng tang vật gồm xe ô tô cùng nhiều gốc gỗ hương.
Cẩm. Hiện vụ việc đang được khẩn trương điều tra làm rõ.
Đây là những hình ảnh về hành vi của đối tượng Nguyễn Thanh Hùng, 33 tuổi.
Trú tại phường Tây Sơn, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Khi dùng xe ô tô tông vào lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Công Trờ Ro.
Hậu quả khiến đại úy Nguyễn Đức Dũng bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Ngay sau đó đối tượng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra bước đầu xác định, chiều ngày 27 tháng 7.
Hùng điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 60K 7065 chở lâm sản trái phép từ địa bàn huyện Công Trờ Ro.
Ra thị xã An Khê tiêu thụ.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng Hùng bất chấp hiệu lệnh yêu cầu dừng xe.
Dùng phương tiện lao vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Đối với cái vụ việc xảy ra vào ngày 27 tháng 7 năm 2019.
Các đối tượng đã manh động, liều lĩnh, tông vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Công an huyện sẽ tiến hành xác minh điều tra, xử lý nghiêm đủ sức răn đe theo quy định của pháp luật.
Nhằm phòng ngừa và răn đe những cái vụ việc tương tự có thể xảy ra trong thời gian tới.
Qua kiểm tra nhanh, bước đầu đối tượng Nguyễn Thanh Hùng cùng một đối tượng đi cùng dương tính với ma túy đá.
Kiểm đếm trên xe ô tô của đối tượng có gần 200 kg gốc gỗ, hương, cẩm bằng lăng trái phép.
Điều đáng lo ngại, tại địa bàn huyện Công Trro trong thời gian gần đây.
Tình trạng khai thác vận chuyển lâm sản trái phép có dấu hiệu gia tăng mạnh.
Nguy hiểm hơn, các đối tượng khai thác, vận chuyển sẵn sàng manh động khi bị lực lượng chức năng phát hiện, ngăn chặn. Trong thời gian vừa qua, Công an huyện đã phát hiện một số vụ điển hình cụ thể như là vào ngày 26, ngày 28 tháng 6 2019 thì chúng tôi cũng đã phát hiện hai xe vận chuyển gỗ đi qua trạm kiểm lâm. Mặc dù là các đối tượng liều lĩnh manh động.
Chúng tôi vẫn sẽ cương quyết hơn nữa đấu tranh đối với các loại tội phạm này.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Công Trờ Ro đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thanh Hùng.
Để làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ, đồng thời tiếp tục làm rõ các hành vi khác của đối tượng này.
Đại úy Nguyễn Đức Nhã, cán bộ cảnh sát giao thông bị thương trong quá trình chặn bắt các đối tượng trên.
Hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định trong tình trạng ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.
Sáng nay, một vụ vận chuyển lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Bị Cục Quản lý Thị trường phối hợp với Công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Số hàng bị bắt giữ gồm 7.380 chai bia nhãn hiệu Heineken và 15.000 chai sữa Ensure.
Ngoài ra còn có 1.116 lon sữa Ensure dạng bột, tất cả được ngụy trang bằng các thùng nhựa chở trứng gia cầm.
Xe vận chuyển hàng mang biển kiểm soát 74C 06933 do tài xế Hoàng Hiếu Nhân sinh năm 1985.
Quê quán Quảng Trị điều khiển, chạy hướng từ Quảng Trị vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Toàn bộ số hàng hóa được đưa về đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý thị trường tỉnh Phú Yên để xử lý theo quy định của pháp luật. จะไปขาย ช่วง หา พี่ ไปครับ
Trước thềm năm học mới tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, câu chuyện làm thế nào để không tiếp diễn tình trạng học sinh phải học K3.
Luôn là vấn đề nan giải đối với ngành giáo dục và chính quyền địa phương.
Mặc dù các trường tiểu học, trung học cơ sở được đầu tư xây dựng mới liên tục.
Nhưng do nhu cầu của học sinh đến lớp tăng cao nên vấn đề quá tải trong năm học 2019-2020 vẫn tiếp tục diễn ra tại các phường có đông người nhập cư.
Dự kiến năm học 2019-2020, trường tiểu học Trảng Dài 1 có khoảng 900 học sinh vào lớp 1.
Thế nhưng chỉ sau 2 ngày tiếp nhận hồ sơ, số lượng đã vượt quá 1.000, tính cả ba trường tiểu học trên địa bàn.
Năm học này có khoảng gần 3.000 học sinh vào lớp.
do đó nhiều phụ huynh đi nộp hồ sơ cảm thấy lo lắng trước tình trạng quá tải học phải học ca ba
lượng học sinh nó đông sợ các cháu nó chặt chỗ rồi học đông quá nhiều khi cái chất lượng tiếp thu của các cháu nó không có được ấy
Tải học, phải học K3. Lượng học sinh nó đông.
tại vì phụ huynh cũng có thể có những phụ huynh là phải đi làm và không thể ai lúc nào cũng ở nhà cả
nếu mà học ca ba thì cái ca buổi trưa rất là khó khăn đối với phụ huynh
Tại vì phụ huynh cũng có thể có những phụ huynh là phải đi làm và không thể ai lúc nào cũng ở nhà cả.
Với số lượng học sinh tăng cao thì năm học tới.
Việc tái diễn tình trạng học K3 tại các trường tiểu học ở phường Trảng Dài là điều khó tránh khỏi.
Điều này vừa ảnh hưởng đến chất lượng dạy và học, vừa gây khó khăn cho công tác quản lý cũng như đưa đón của phụ huynh.
Trước thực trạng trên, ngành giáo dục và chính quyền địa phương đang tính đến phương án tận dụng một số phòng chức năng.
Và mượn một số phòng học tại hai trường trung học cơ sở trên địa bàn để tạm thời không phải học K3.
Thì ở bên trung học cơ sở Trảng Dài đã mượn được 6 lớp vào học buổi sáng và 7 lớp học buổi chiều.
Thì như vậy sẽ giải quyết cho cơ sở 2 của trường tiểu Trảng Dài ở khu phố 2 là được 13 lớp.
Và còn 3 lớp nữa thì sẽ học ở bên trung học cơ sở Trường Sa.
Còn nhà trường bên tiểu Tràng Dài thì tận dụng một cái phòng họp hội đồng để được hai lớp.
Và mượn ở bên trung học cơ sở Trường Sa 3 lớp.
Để sẽ giải quyết được cái K3 của năm nay.
Điều đáng nói, những năm qua, chính quyền thành phố Biên Hòa đã đầu tư xây dựng hàng chục trường học mới.
Trong đó riêng tại phường Trảng Dài 2 năm qua đã xây thêm 3 trường tiểu học và trung học cơ sở.
Nhưng đến nay vẫn quá tải học sinh do lượng người nhập cư lớn.
Do đó, việc đầu tư xây dựng mới thêm trường học tiếp tục là nhiệm vụ cấp bách.
Liên quan đến việc đầu tư xây dựng dự án cải tạo, nâng cấp nhà máy, đổi mới công nghệ xử lý rác.
Ubnd tp Hcm vừa yêu cầu các sở ngành khẩn trương phối hợp với các chủ đầu tư hoàn chỉnh hồ sơ các dự án để sớm được phê duyệt.
Thành phố giao Sở Tài nguyên và Môi trường làm đầu mối, phối hợp thẩm tra, hoàn thiện các nội dung liên quan đến dự án chuyển đổi công nghệ.
Đầu tư xử lý rác của các đơn vị, đánh giá theo từng quý.
Nếu không đáp ứng được tiến độ hoặc tích cực thực hiện thì đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố xử lý theo quy định.
Đồng thời thẩm định hồ sơ báo cáo đánh giá tác động môi trường, hồ sơ thủ tục đất đai trước ngày 16 tháng 8 năm 2019 để hoàn thiện pháp lý cho các dự án.
Hiện mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh thải ra khoảng 8.300 tấn rác thải sinh hoạt, trong đó có tới 76% đem chôn lấp.
Công nghệ xử lý rác lạc hậu như vậy gây nên tình trạng ô nhiễm môi trường trong thành phố.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hcm cho biết, đơn vị đang hoàn chỉnh đề án làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Để trình Hội đồng Tư vấn Giao thông Đô thị thành phố xem xét và thẩm định để sớm triển khai thực hiện.
Đường Điện Biên Phủ và đường Võ Thị Sáu, quận 3 là hai tuyến đường được lựa chọn thí điểm làn đường riêng cho xe buýt sẽ được triển khai trong năm nay.
Việc ưu tiên cho xe buýt nhằm rút ngắn thời gian hành trình để khách đi học và làm việc đúng giờ.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm, hai đường này đều một chiều, dọc tuyến có nhiều đường cắt ngang.
Thường xuyên xảy ra ủn tắc cục bộ ở khu vực gần giao lộ.
Theo phương án tổ chức, trong giờ cao điểm sáng từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ 30 phút, chiều từ 16 giờ 30 phút đến 18 giờ 30 phút.
Và từ thứ hai đến thứ sáu, xe cá nhân không được phép lưu thông vào làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Ngoài giờ cao điểm cho phép các phương tiện cá nhân lưu thông vào làn đường xe buýt.
Riêng ngày thứ Bảy và Chủ nhật, các loại xe được lưu thông bình thường, kể cả trên làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Thưa quý vị và các bạn, sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn nhắc nhở các cán bộ đảng viên phải gần dân.
Thật lòng và chăm lo cho cuộc sống của nhân dân, học và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Theo tinh thần chỉ thị số 05, ngày càng xuất hiện nhiều tập thể cá nhân có những cách làm hay vì dân phục vụ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, mô hình trọng tâm trong thực hiện làm theo gương Bác.
Đó chính là diễn đàn Cùng lắng nghe và chia sẻ. Đây là nơi mà những người lầm lỡ có thể tìm đến để giải bày, chia sẻ, tìm sự giúp đỡ.
Anh Lê Văn Sĩ vốn là sinh viên Đại học Bách Khoa, sau thời gian chìm trong ma túy, anh tìm đến diễn đàn với khao khát làm lại cuộc đời.
Các chiến sĩ công an Lệ Thủy đã đồng hành giúp anh cai nghiện, định hướng và hỗ trợ anh mở một lớp dạy học tại nhà.
Hôm nay, anh Sĩ trở thành thầy giáo được nhiều học sinh trong vùng tìm đến. Kiểu giống như.